Tại huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức lễ phát động Văn hóa giao thông với bình yên sông nước năm 2000.
Trong quý 1 năm 2019, Quảng Ngãi đã xảy ra 92 vụ tai nạn giao thông, làm thiệt mạng 36 người, bị thương 94 người.
Riêng về hoạt động giao thông đường thủy, Quảng Ngãi có hàng chục tuyến thủy nội địa.
Tình hình trật tự an toàn giao thông còn nhiều diễn biến phức tạp.
Cuộc vận động xây dựng văn hóa giao thông với bình yên sông nước được Quảng Ngãi triển khai hàng năm.
Nhằm nâng cao trách nhiệm của mỗi cá nhân, cộng đồng về an toàn giao thông đường thủy.
Góp phần phòng ngừa tai nạn, giảm thiểu thiệt hại đường thủy.
Dịp này, các đơn vị vận tải ký kết vận tải hành khách an toàn trên sông biển.